Sau 5 ngày nghỉ Tết Canh Tý năm 2020, tính từ 29 Tết đến ngày mùng 3 Tết, cả nước đã xảy ra 138 vụ tai nạn giao thông, làm 102 người thiệt mạng, 108 người bị thương.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông, ngày 27 tháng 1, tính từ 14 giờ ngày 26 tháng 1 đến 10 giờ sáng ngày 27 tháng 1.
Toàn quốc đã xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông, làm chết 19 người, bị thương 43 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, tai nạn giao thông tăng 1 vụ, tăng 3 người chết và tăng 3 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ, làm chết 19 người, bị thương 43 người, đường thủy xảy ra một vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Sau 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, tình hình an toàn giao thông về cơ bản được bảo đảm tốt, tai nạn thương tích nói chung.
Và tai nạn giao thông nói riêng liên quan tới nồng độ cồn giảm so với các năm trước.
Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy số ca cấp cứu do tai nạn giao thông đã giảm trên 15%, riêng ngày mùng 3 Tết giảm gần 28%.
Tuy nhiên, số người thiệt mạng do tai nạn giao thông trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua tăng 12% so với cùng kỳ.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã đề nghị các cơ quan chức năng của Bộ Công an và Bộ Y tế phân tích đánh giá nguyên nhân các vụ tai nạn giao thông.
Và lý do dẫn đến việc tăng tai nạn giao thông đột biến trong những ngày nêu trên.
Cập nhật vào các báo cáo tiếp theo để làm căn cứ các giải pháp kịp thời trong thời gian tới.
cập nhật vào các báo cáo tiếp theo để làm căn cứ các giải pháp kịp thời trong thời gian tới